Thưa quý vị và các bạn, Bắc Bộ đang trải qua những ngày nắng nóng diện rộng.
Ở miền Bắc, nóng đã bước sang ngày thứ sáu liên tiếp.
Tuy nhiên, đó là những diễn biến thời tiết của ban ngày, còn về tối và đêm.
Dưới tác động của hội tụ gió trên mực 1.500 m, nhiều nơi ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Vẫn có mưa rào và rông.
Trong đó khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ là những nơi đêm nay có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh.
Sang ngày mai, miền Bắc trời không mưa, nắng từ sớm, nền nhiệt cao nhất ngày tiếp tục tăng cao.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ như Lai Châu, Điện Biên và phần phía Bắc của tỉnh Sơn La.
Nhờ có tác động của hội tụ gió trên mực 1.500 m nên cường độ nắng yếu hơn.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai là từ 35 cho đến 36 độ.
Khu vực phía nam của tỉnh Sơn La, tỉnh Hòa Bình cũng như là toàn bộ khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ có mức nhiệt cao là từ 35 cho đến 38 độ.
Với miền Trung, sang ngày mai dưới tác động của hàn lưu vùng thấp nóng.
Cộng thêm hiệu ứng của gió phơn hoạt động mạnh.
Gần như cả miền Trung, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến phần phía Bắc.
Của tỉnh Khánh Hòa tiếp tục xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao từ ba mươi.
Số điểm có nhiệt độ cao trên 38 độ vẫn tập trung ở khu vực vùng núi phía Tây.
Như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay Nam Đông.
Sang ngày mai, gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động ổn định.
Nam Bộ có mưa rào và rông từ trưa vào chiều.
Tây Nguyên có mưa rào và rông từ chiều và tối.
Mưa xảy ra sớm ở diện nhiều nơi, thậm chí có cả mưa vừa mưa to.
Nên Nam Bộ và Tây Nguyên không còn nắng nóng nữa.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên duy trì từ.
Trong khoảng 30 ba mươi ba độ, còn Nam Bộ có mức nhiệt là 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió nam cấp 5.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau cho đến Kiên Giang.
Cũng như là vùng vịnh Thái Lan có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.